Vào chiều ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức họp báo thông tin về tình hình kinh tế xã hội của thủ đô 2 tháng đầu năm.
Nhiều nội dung đã được các cơ quan báo chí đặt câu hỏi, trong đó đặc biệt quan tâm đến việc Hà Nội đang triển khai lập lại trật tự đô thị, lấy lại vỉa hè cho người đi bộ.
Thời gian qua, Hà Nội đã và đang triển khai ra quân xóa bỏ các điểm chiếm dụng vỉa hè trái phép để làm nơi kinh doanh, buôn bán, trông giữ phương tiện.
Tuy nhiên, nhiều phóng viên báo chí cho rằng vẫn bắt gặp tình trạng lấn chiếm vỉa hè để kinh doanh.
Nhiều ý kiến cho rằng phải chăng chiến dịch này chưa được hiệu quả như mong muốn và Hà Nội đang gặp khó trong việc giải quyết triệt để vấn đề này. Thực trạng là một số quận đã vào cuộc làm rất tốt, nhưng mà một số quận huyện chúng ta thực sự là hôm nay chia sẻ báo chí là tôi cũng mạnh dạn báo cáo đồng chí là đúng là một số quận huyện là chưa vào cuộc một cách quyết liệt. Đấy. Có nơi làm, có nơi còn bỏ trống, có nơi quyết liệt, đấy, có nơi còn thụ động, mà dẫn đến cái tình trạng mà báo chí hôm nay phản ánh là tôi rất đồng tình. Đấy, để mà sau này chúng ta cũng phải tăng cường đôn đốc kiểm tra và chấn chỉnh một.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng việc lấy lại vỉa hè sẽ ảnh hưởng đến một nhóm người đang bám vỉa hè để kiếm sống qua ngày.
Nếu mà chúng ta nhìn và chúng ta quan sát thì có lẽ là chúng ta sẽ đưa lên con số rất là nhiều.
Đấy, mà có thể là nghe thì.
Rất là ghê gớm.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng phải đánh giá là thực tế về cái số người bám vỉa hè để mưu sinh đấy, với số lượng thì cũng không nhiều.
Hầu hết là các cửa hàng kinh doanh lớn thì chúng tôi phải có một cái cách sắp xếp đẩy gọn vào các cửa hàng ở bên trong.
Kinh doanh nhỏ lẻ bán chè đá thì chúng ta đã có cái tính toán là tại các khu vực, các ngõ mà chúng ta có thể sắp xếp.
Tùy tình hình thực tế tại các địa phương.
Các phường, các khu dân phố là chúng ta có thể sắp xếp được.
Ngay trong ngày hôm nay, Chủ tịch UBND tp Hà Nội vừa ký văn bản về việc tăng cường kiểm tra việc quản lý sử dụng vỉa hè, lòng đường.
Theo đó, yêu cầu các quận, huyện, thị xã, các sở ngành phải xây dựng các kế hoạch cụ thể.
Ra soát các điều kiện để sắp xếp, lập lại trật tự hè phố, kiểm tra xử lý các vi phạm hoàn thành trước ngày 20 tháng ba.